Thưa quý vị, vào tối ngày hôm nay, ngày 14 tháng 7, Bộ Y tế cho biết có thêm 829 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó 6 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tại Thanh Hóa là 3 ca, Quảng Nam 2 ca và Hà Nội là 1.
Ca ghi nhận trong nước tại tp hcm là 592, Bình Dương 73 ca, Đồng Tháp 42 ca, Đồng Nai 38, Đà Nẵng 15.
Sóc Trăng 12 ca, Bình Thuận 9 ca, Kiên Giang 9 ca, Cần Thơ 8 ca, Phú Yên 6, Hà Nội 4, Quảng Ngãi 4, Nghệ An 3.
Trà Vinh 2, Hà Tĩnh 1, Cà Mau 1, Bắc Giang 1, Bắc Ninh 1, Lạng Sơn 1, Bình Phước 1.
Trong đó thì 726 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy là trong ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận tổng cộng là 2.934 ca mắc mới.